Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm đối với 17 bị cáo về tội tổ chức đánh bạc và tội đánh bạc.
Sau thời gian nghị án, chiều qua ngày 27 tháng 3, hội đồng xét xử tuyên án đối với các bị cáo.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 11 năm 2020, Nguyễn Tuấn Anh, sinh năm 1990, chú quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Được một người tên là Lê Ngọc Tuấn, hiện chưa rõ nhân thân, cấp mã đăng nhập vào trang web của sàn Vista trên mạng internet.
Khi làm quản lý hệ thống, Tuấn Anh phát hiện mạng lưới tổ chức cho những người khác tham gia.
Trong đó có Nguyễn Quang Huy, sinh năm 1988, cùng ở Hà Nội, làm F1, cấp dưới của mình.
Tiếp đó, Huy lôi kéo nhiều đối tượng khác làm F2 đến F6, trong đó có nhiều bị cáo ở Hải Dương.
Cùng tham gia đánh bạc theo hình thức đa cấp trên sàn vitsa để hưởng lợi bất chính nhiều tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tuấn Anh, bị cáo Nguyễn Quang Huy.
Bảy năm 6 tháng tù về các tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tám bị cáo khác bị tuyên phạt từ 3 năm đến 7 năm 6 tháng tù với các tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bảy bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 27 tháng đến 30 tháng tù về tội đánh bạc cho hưởng án.